coi nhẹ những cái giá trị về tinh thần về truyền thống gia đình đạo lý của truyền thống gia đình thế nào

Và người ta coi nặng cái tôi của mình, và những cái thứ đấy không phải tự nhiên nó xuất phát đâu, nó do những cái tác động từ môi trường sống. Cái môi trường xã hội này chúng ta đang chứa đựng rất rất nhiều những yếu tố tiêu cực.
Nó tác động lên cái quá trình hình thành nhân cách con người.
Chúng ta có thể thấy rằng cái sự tác động của mặt trái kinh tế thị trường.
Làm cho lối sống thực dụng, cho cái lối sống chạy theo vật chất.
Chạy theo lợi ích, chủ nghĩa cá nhân, rồi cái tôi được đề cao.
Chỉ có quyền lợi là tối thượng.
Và bên cạnh đó là lối sống ích kỷ, vô cảm, thiếu sự quan tâm với nhau.
Con người trong.
Một gia đình cũng sống với nhau cũng có thể là lừa lọc.
Cũng có thể là dùng những thủ đoạn khác nhau để đạt được lợi ích cá nhân mình.
Và đây là những cái hệ lụy của đời sống nó đang tác động đến gia đình Việt Nam hiện nay.
Như vậy là những cái vụ án thương tâm xảy ra là do những cái mâu thuẫn ở trong gia đình.
Không được giải quyết một cách triệt để.
Và suy cho cùng như là trung tá vừa phân tích thì nó do tác động của xã hội.
Vậy thì trách nhiệm của chính quyền địa phương cũng như là cộng đồng xã hội như thế nào trong vấn đề này ạ?
Vâng, chúng ta có thể thấy rằng ở bất cứ một địa phương nào cũng có các cái thiết chế xã hội.
Từ chính quyền đến các cái tổ chức ngoại vi, chẳng như là tổ dân phố, ban hòa giải.
Rồi hội phụ nữ, đoàn thanh niên, vân vân.
Rất nhiều những cái tổ chức tại cơ sở như vậy.
Đặc biệt là các tổ hòa giải.
Và một cái đặc điểm thứ hai là các cái tranh chấp trong gia đình.
Nó đều có những cái nó đều được thể hiện trước đó qua việc tranh cãi nhau rồi, đánh chửi nhau rồi.
Chứ không phải một cái sự việc gì đấy mà không ai biết cả.
Thế nhưng ở đây cái câu chuyện là gì?
Cấp cơ sở đã làm tròn cái vai trò trách nhiệm trong việc hòa giải.
Phát hiện sớm các cái điểm nóng về an ninh trật tự.
Từ những mâu thuẫn xung đột trong gia đình hay chưa?
Thì theo quan điểm của chúng tôi là chưa, tức là chưa làm hết trách nhiệm.
Lẽ ra ở cơ sở trước mỗi vụ thảm án thì bao giờ nó có những hiện tượng lâm sàng.
Liền trước đó, đó chính là những cái tranh chấp xung đột cãi vã.
Thế thì ngay tại thời điểm đó, các cái thiết chế xã hội tại cơ sở.
Là phải nắm bắt ngay, phải có những biện pháp tác động, nói chuyện, can thiệp.
Rồi phân giải, rồi gì đề cao duy trì cái tình nghĩa trong gia đình để.
Rồi tư vấn hướng dẫn cho những người trong cuộc người ta biết cách xử lý.
Nó đúng pháp luật.
Thế nhưng qua những vụ án xảy ra chúng ta thấy rằng cấp cơ sở là nó làm chưa hết trách nhiệm của mình.
Bên cạnh sự tác động của cấp cơ sở như anh Đào Trung Hiếu vừa chia sẻ.
Vậy thì những người ở trong gia đình họ cần phải trang bị những kỹ năng như thế nào?
Để mình đối diện với những cái mâu thuẫn.
Giải quyết một cách êm đẹp.
Vâng, chúng ta thấy rằng những cái mâu thuẫn trong cái gia đình Việt Nam hiện nay.
Nó xuất phát rất nhiều từ những tranh chấp về tài sản.
Người Việt có một cái thói quen.
Tức là xử lý các công việc gia đình là theo cảm tính.
Theo phong tục.
Theo cái thậm chí theo hủ tục.
Chứ không theo pháp luật.
Tôi nói đơn giản nhất là có rất nhiều gia đình là để lại tài sản.
Nhưng mà không để lại con gái.
Nữ nhân ngoại tộc.
Theo hủ tục cũ.
Rồi thì chia tài sản không đều giữa các con.
Rồi thì cái việc để lại tài sản thừa kế.
Không dưới hình thức di chúc.
Thỏa thuận miệng nó mồm thôi.
Do đó là khi một người mất đi và để lại tài sản.
Mà không có sự phân định rõ ràng.
Thì đấy chính là nguồn cơn gây ra tranh chấp cho con cháu sau này.
Tranh chấp tài sản.
Thế thì để mà xử lý được, ngăn chặn từ gốc.
Những cái tranh chấp cho thế hệ sau.
Thì trước hết là cái việc phân định công việc trong gia đình.
Nó phải trên cơ sở quy định pháp luật.
Có tài sản thừa kế lại thì phải được thực hiện.
Theo các thủ tục để lại di chúc.
Rồi thì phân định ở trên cơ sở công bằng.
Giữa các thành viên để tránh những việc xung đột đó.
Thứ hai, nếu như khi đã phát hiện ra.
Phát sinh những cái mâu thuẫn, những cái bất đồng về quan điểm ấy.
Thì chết là duy trì lấy cái đạo lý trong gia đình.
Rồi thì những thành viên trong đó.
Nên mời những người có uy tín trong dòng họ.
Rồi trong gia đình đó để có tiếng nói.
Họp gia đình, đó là cơ chế đó.
rồi nếu như cũng không giải quyết được
Thì nên nhờ chính quyền.
Rồi lên báo sự việc.
Qua ra những cái thiết chế xã hội xung quanh để.
Tại cơ sở để người ta nắm, để người ta can thiệp.
Rồi tình huống cuối cùng.
Đó là có thể khởi kiện ra tòa.
Sử dụng công cụ pháp lý để giải quyết.
Tranh chấp chứ không nên sử dụng bạo lực.
bạo lực là cái thứ không được phép
Thế còn cộng đồng xã hội.
Thì sao, chúng ta cần phải làm gì để chung tay?
Hạn chế cái vấn nạn này.
Vâng, theo chúng tôi là cái bạo lực xã hội.
Đang gia tăng rất là đáng sợ.
Trong xã hội ta.
Thì đây là một cái vấn nạn, một cái vấn đề xã hội.
Mà cần phải có triển khai đồng bộ.
Các cái giải pháp.
Trước hết là phải đẩy mạnh.
Cái việc tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật.
Và đặc biệt là cái chuyện hạn chế.
Các cái tác động tiêu cực từ môi trường sống.
Vào cái văn hóa, vào văn hóa.
Vì gốc của tội phạm chính là văn hóa.
Sự suy đồi văn hóa.
Chính là nguồn gốc của tội ác.
Nên do đó chúng ta phải làm sao đấy gì chúng ta bịt được.
Những cái tác động trái chiều.
Từ văn hóa, từ những yếu tố độc hại.
Trong môi trường sống hiện nay nó tác động.
Chúng ta phải có những cách nào đó.
Rồi thì tăng cường.
Ngành chức năng tăng cường.
Trong cái việc là nắm bắt tình hình.
Kịp thời giải quyết tại cơ sở.
Những điểm nóng xung đột.
Có thể phát sinh từ mỗi gia đình.
Rồi thì tăng cường cái chuyện.
Răn đe giáo dục phòng ngừa.
Các nhóm đối tượng.
Hoạt động lưu manh côn đồ.
Vì số này cũng có thể lừa được.
Chính những thành viên gia đình.
Thuê để gây án với người trong nhà.
Do đó là cái việc tăng cường.
Cái an ninh cơ sở là hết sức quan trọng.
Những phân tích rất là xác đáng.
Và hy vọng rằng với những giải pháp.
Mà Trung tá Đào Trung Hiếu đưa ra.
Là những giải pháp tôi cho rằng là.
Rất là căn cơ và cần phải.
Các cơ quan chức năng.
Cần phải có những xem xét.
Để thực hiện ngay, để đẩy lùi.
Những cái vụ việc thương tâm.
Tương tự sẽ có thể xảy ra trong tương lai.
Một lần nữa thì xin được cảm ơn.
Trung tá Đào Trung Hiếu.
Đã đến tham gia với chương trình.
Góc nhìn chuyên gia của chúng tôi ngày hôm nay ạ.
Và chương trình An ninh toàn cảnh.
Sẽ được tiếp tục với những tiểu mục.
Đáng chú ý khác sau một ít phút quảng cáo.